Bốn đối tượng gây ra trên 50 vụ trộm cắp tài sản ở hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Nhóm này gồm Đặng Thế Hậu, Triệu Văn Hoan, Trịnh Đình Thược và Phạm Văn Hoạt.
Trong đó Hậu, Hoan và Hoạt là ba đối tượng chuyên đi trộm cắp, còn Thược là đối tượng tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Thủ đoạn của chúng là vào ban đêm, người điều khiển xe máy sẽ mặc trang phục Grab, chở người ngồi sau, trùm mũ len kín đầu, đeo găng tay rồi đi dò la trên các tuyến đường.
Thấy nhà nào sơ hở liền phá khóa cửa, đột nhập vào trong trộm cắp tài sản. Sau đó chúng đem tài sản trộm cắp được về bán cho Thược.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã gây ra trên 50 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị tài sản là trên.